Trước đó vào tối ngày 30 tháng 1, sau khi nhậu say, đối tượng Luân có hành vi gây dối trật tự công cộng, đập phá đồ đạc và đánh chủ quán.
Nhận được tin báo, công an thị trấn Phước Long nhanh chóng đến hiện trường đảm bảo an ninh trật tự.
Khi thấy lực lượng chức năng đến, đối tượng Luân đã dùng các loại hung khí nguy hiểm để chống trả và ném gạch đá gây thương tích nặng ở vùng mắt của một công an viên công an thị trấn Phước Long.
Lực lượng công an huyện Phước Long đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng và thu giữ toàn bộ tăng vật có liên quan.
Bị con rể dọa giết, đối tượng Nguyễn Văn Tấu, trú tại xã Phú Lâm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, đã dùng búa và dao giết chết con rể rồi đến cơ quan công an đầu thú.
Và chiều ngày 21 tháng 1, Nguyễn Văn Tấu đã bị đưa ra xét xử về tội giết người.
Theo cáo trạng, bị cáo Tấu sống cùng con ruột là Nguyễn Thị Phụng và con rể là Đào Văn Dõng tại ấp Phú Hòa B, xã Phú Lâm, huyện Phú Tân, tỉnh.
nguyễn văn tấu đã bị đưa ra xét xử về tội giết người
Khi Dõng tử vong. Sau khi gây án, ông Tấu đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vào ngày 16 tháng 8, đối tượng Tấu đã khởi tố và điều tra.
Tại phiên sơ thẩm chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tấu 14 năm tù về tội giết người.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Anh Tuấn sinh năm 1982 là giám đốc công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát.
Quận 1 tp hcm vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra vào ngày 27 tháng 9 năm 2018, Ban Quản lý Dự án Lưới điện miền Nam ký hợp đồng tư vấn giám sát thi công xây dựng phần móng.
Với công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát do Trần Anh Tuấn làm giám đốc.
Do công ty không đủ điều kiện nhân lực nên Trần Anh Tuấn đã dùng thủ đoạn gian dối, sử dụng chứng chỉ hành nghề giám sát không rõ nguồn gốc.
Làm khống hợp đồng lao động với hai cán bộ giám sát xây dựng để đủ điều kiện tham gia dự thầu và được chỉ định thầu.
Quá trình thực hiện hợp đồng tư vấn giám sát, Tuấn không thực hiện công việc giám sát công trình theo quy định.
Mà chỉ căn cứ vào số liệu hình ảnh của các đơn vị thi công cung cấp để hợp thức hóa việc giám sát và nghiệm thu công trình.
Trần Anh Tuấn đã quyết toán số tiền thực hiện hợp đồng gần 170 triệu đồng, số còn lại chưa quyết toán thì bị cơ quan điều tra phát hiện.
Do công trình không được giám sát nên các đơn vị thi công đã rút ruột công trình, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng của công trình.
Cũng với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Nguyễn Thị Lan 51 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt 16 năm tù giam.
Theo có trạng vào ngày 14 tháng 2 năm 2011.
Bị cáo Lan đã mua thửa đất số 46 với diện tích đất hơn 15,3 ngàn m hai với giá 3 tỷ đồng.
Bị cáo Lan đã săn ủi mặt bằng, làm đường, phân chia được 136 lô đất nền trái phép để bán.
Từ năm 2010 đến năm 2015, bị cáo Lan đã ký hợp đồng chuyển nhượng giấy bán toàn bộ số nền đất trên cho 122 hộ dân với giá từ 104 triệu đồng đến 250 triệu đồng một lô.
Trong đó bị cáo đã xây dựng trước 28 căn nhà.
Và bán với giá từ 350 triệu đồng đến 500 triệu đồng một nhà.
Lan đã trực tiếp ký hợp đồng mua bán, thu về tổng số tiền hơn 19,6 tỷ đồng.
Mặc dù thửa đất trên đã bán cho các hộ gia đình nhưng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất bị cáo Lan vẫn giữ.
Vào ngày 5 tháng 11 năm 2015, Lan đã đưa ra thông tin gian dối để lừa bán thửa đất trên cho vợ chồng bà Đoàn Thị Huệ và ông Trần Văn Hồng.
Chiếm đoạt số tiền 3,5 tỷ đồng.
Hành nghề chạy xe ôm truyền thống, thường thấy nhiều khách nước ngoài say xỉn mất cảnh giác nên Huỳnh Hữu Hiến và Nguyễn Thanh Liêm đã bàn bạc cướp tài sản của những người này.
Và hiện công an tp hcm đang tạm giữ hai đối tượng để điều tra và xử lý.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ sáng ngày 19 tháng 2, Huỳnh Hữu Hiến đã thực hiện một vụ cướp giật điện thoại của người đàn ông quốc tịch Philippines.
Sau khi cướp được điện thoại, Hiến và Liêm đem bán được 9 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Vào ngày 20 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Huỳnh Hữu Hiến và Nguyễn Thanh Liêm.
Đồng thời bàn giao hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm thụ lý theo thẩm quyền.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, hai đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Qua xác minh, Huỳnh Hữu Hiến đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, Nguyễn Thanh Liêm có một tiền án về tội cướp tài sản.
Đây là thẻ đã được tích hợp nhiều trường hợp thông tin của công dân và được ứng dụng thực tiễn, mang lại sự thuận lợi khi công dân sử dụng trong các hoạt động giao dịch hành chính dân sự hay trong các hoạt động kiểm soát phòng chống dịch.
Thế nhưng chính sự thuận lợi này mà đã xuất hiện tình trạng người dân chia sẻ hình ảnh căn cước công dân gắn chip lên mạng xã hội.
Điều này đã tạo khe hở để các đối tượng tội phạm sử dụng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật và người phải chịu thiệt hại không ai khác chính là bản thân mình.
Vui mừng vì cầm trên tay thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử, chị Lệ đã chia sẻ trên mạng xã hội.
Thế nhưng sau đó vài tháng, chị nhận được điện thoại yêu cầu đề nghị thanh toán khoản vay đúng hạn từ công ty tài chính.
Có thông báo làm căn cước công dân gắn chip thì mình cũng đi làm.
và khi về nhà thì mình cũng đi làm
Về thì cũng khá là vui nên là mới chụp ảnh để đăng lên mạng xã hội để chia sẻ cùng mọi người.
Nhưng mà cũng không nghĩ là cái hậu quả nó mang đến lại lớn như thế.
Tại vì đó, sau một thời gian mình đăng tải cái bài đó lên trên mạng xã hội thì mình cũng nhận được một vài cái cuộc gọi của một số nơi nói là mình có vay một cái khoản gì đó.
Nhưng mà mình cũng không biết đấy là khoản.
Trên thực tế, đã có rất nhiều người trở thành nạn nhân chỉ vì hành động vô tư, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân của mình.
Đây là hành vi tiềm ẩn cao nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân.
Bởi chỉ cần dựa vào mã QR và thông tin in trên thẻ căn cước công dân là biết rõ thông tin cá nhân của công dân.
Và từ những thông tin đó, các đối tượng xấu đã có thể dễ dàng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Thông tin về số căn cước công dân rồi thì họ tên ngày tháng năm sinh.
Thì có thể được đối tượng xấu sử dụng cho mục đích khác nhau như đăng ký các tài khoản không đúng rồi thì có thể dùng cho mục đích khác.
Nhưng ngoài ra tôi có thể nêu lên một cái vấn đề mà chắc là cũng chưa nhiều người để ý lắm.
Đấy chính là cái câu chuyện liên quan đến cái ảnh khuôn mặt và cái vân tay.
Thì chúng tôi đã có những thử nghiệm là nếu mà chúng ta để lộ cái ảnh vân tay thì đối tượng xấu hoàn toàn có thể mua các cái máy in 3D.
Thì chỉ trong vòng khoảng nửa tiếng là họ có thể in ra được một cái.
Bản vân tay bằng chất liệu silicon và có thể đánh lừa được các điện thoại thông minh cũng như thậm chí là cửa ra vào các cái căn hộ.
Bộ Công an cho biết thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử được thiết kế với độ bảo mật cao.
Việc sử dụng, khai thác thông tin trên thẻ căn cước công dân qua thiết bị máy móc được Bộ Công an đưa vào sử dụng đều được đảm bảo an ninh an toàn.
Tuyệt đối không để lộ lọt thông tin cá nhân của công dân.
Tuy nhiên, trường hợp người dân tự ý đăng tải.
Chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, cung cấp thông tin căn cước công dân cho những dịch vụ không thiết yếu.
Các dịch vụ không có cam kết bảo đảm an toàn thông tin cá nhân hay cho người khác mượn căn cước công dân nếu không có mục đích chính đáng sẽ dẫn tới nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Khi mất căn cước công dân, công dân cần trình báo ngay lên cơ quan chức năng để báo mất và được cấp lại căn cước, đồng thời phòng ngừa trường hợp.
Số căn cước công dân bị lợi dụng thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Thì để có căn cứ chứng minh bản thân không liên quan đến các giao dịch dân sự đó.
Trong trường hợp bị lừa lấy thông tin căn cước công dân để vay tiền.
Thì người dân cần nhanh chóng thông báo với đơn vị cho vay, đồng thời liên hệ với cơ quan chức năng để được hỗ trợ nhanh nhất.
Còn trường hợp bị các đối tượng khác lợi dụng lấy số căn cước công dân để đi đăng ký mở tài khoản ngân hàng, đăng ký thuê bao trả sau hoặc đăng ký mã số thuế.
Thì người dân cũng cần nhanh chóng liên hệ đối với các cơ quan này để được hỗ trợ một cách sớm nhất.
Căn cước công dân gắn chip điện tử là một loại giấy tờ quan trọng.
Mã QR và chip trên thẻ căn cước công dân chứa rất nhiều thông tin cá nhân mà tội phạm công nghệ cao triệt để lợi dụng để trục lợi.
Vì vậy mỗi người dân cần phải hết sức cẩn trọng, tuyệt đối không nên đăng tải, chia sẻ hình ảnh thẻ căn cước công dân lên mạng xã hội.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền nằm sâu trong vườn sầu riêng.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long triệt xóa, bắt giữ nhiều đối tượng tham gia.
Vào sáng ngày 22 tháng 2, nhận được tin báo của người dân có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống.
Nằm sâu trong vườn sầu riêng của người dân ở xã An Phước, huyện Mang Thít nên lực lượng công an đã tiến hành bố trí lực lượng vây bắt.
Do địa điểm đá gà nằm sâu trong vườn vắng, được canh giới cẩn thận, rất khó tiếp cận nên khi phát hiện lực lượng công an.
Các con bạc đã liền được báo động bỏ chạy ra các vườn cây ăn trái lân cận để tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời truy đuổi và bắt giữ 8 đối tượng.
Lực lượng công an tạm giữ 7 xe mô tô và số tiền gần 60 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đồng thời giáp với nước Lào là nơi thông thương giữa các huyện thành phố với nhau, có tuyến quốc lộ 6C và tuyến tỉnh lộ.
110 dài hơn 70 km qua địa bàn huyện.
Xác định đây là những tuyến đường phức tạp, cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an huyện Mai Sơn đã triển khai.
Và ban hành nhiều kế hoạch tuần tra kiểm soát, ngày đêm đảm bảo an toàn giao thông và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Không bỏ lọt các loại tội phạm.
Ngay sau khi ra quân trên tuyến tỉnh lộ 110 từ địa bàn thị trấn Hát Lót đến địa bàn xã Triềng Chăn.
Lực lượng cảnh sát giao thông huyện Mai Sơn đã liên tiếp phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm về luật giao thông đường bộ.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản xử phạt, đồng thời tuyên truyền nhắc nhở để mỗi người dân nâng cao ý thức khi tham gia giao thông.
Hôm nay tôi có tham gia giao thông này và bị mắc lỗi là không thắt dây an toàn này.
Thì qua cảnh sát giao thông huyện Mai Sơn kiểm tra này, nhắc nhở này, tôi thấy mình như thế mắc lỗi như thế là sai này.
Được qua kiểm tra nhắc nhở thì tôi rút kinh nghiệm này.
Lần sau thì tham gia giao thông thắt dây an toàn này để đảm bảo an toàn giao thông này đến mình và đến mọi người này. Trong năm
2021, trên địa bàn toàn huyện Mai Sơn chỉ xảy ra 2 vụ tai nạn giao thông, thiệt hại về người và tài sản cũng giảm hẳn so với cùng kỳ năm 2020.
Trong quá trình tiến hành kiểm tra xử lý, đơn vị đã xử lý hơn 1.000 trường hợp, phạt tiền hơn 950 triệu đồng.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự, kinh tế ma túy phát hiện bắt giữ thành công 8 vụ 8 đối tượng phạm tội về ma túy.
Ba vụ, ba đối tượng phạm tội về kinh tế, trong đó có nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đội cảnh sát giao thông từ đầu năm 2022 đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát giao thông và xử lý vi phạm.
Các lỗi vi phạm như người điều khiển không đội mũ bảo hiểm, không có giấy phép lái xe.
Các trường hợp điều khiển xe trong cơ thể có chất ma túy.
Trong hơi thở có nồng độ cồn.
Để đảm bảo thực hiện có hiệu quả thì lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện đã phối hợp với lực lượng kinh tế.
Lực lượng hình sự, lực lượng ma túy và công an xã để tuần tra kiểm soát.
Qua đó thì góp phần để đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng như là xử lý các hệ loại đối tượng vi phạm.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Mai Sơn đã làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Ban hành nhiều chương trình kế hoạch, chủ động triển khai đồng bộ các giải pháp để làm giảm tai nạn giao thông.
Đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Trong thời gian tới, để đảm bảo hoàn thành mục tiêu giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và người bị thương trong năm 2000.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Mai Sơn sẽ tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật đến người dân.
Đặc biệt là bà con vùng sâu, vùng xa, tiếp tục chỉ đạo cán bộ chiến sĩ làm tốt công tác tuần tra kiểm soát.
Nhất là trên các tuyến đường trọng điểm phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ.

lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện mai sơn sẽ tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật đến người dân

trong thời gian tới để đảm bảo hoàn thành mục tiêu giảm ba tiêu chí về số vụ xung người chết và người bị thương trong năm hai nghìn hai mươi hai

trong thời gian tới để đảm bảo hoàn thành mục tiêu giảm ba tiêu chí về số vụ xung người chết và người bị thương trong năm hai nghìn hai mươi hai

ngo coung theo dõi nhạc viết bản tin của bản tin hai ngôi nhà thường xã đường ph mb
haiti looks vài loại quất vọng chờ cấm luật vào thời gian tư vĩnh
Khi đang đánh bắt hải sản trên vùng biển Tây Nam đã được tàu cảnh sát biển 4.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 kịp thời sơ cấp cứu để đưa vào bờ.
Nạn nhân là anh Ngô Thanh Tân, là ngư phủ của tàu KG 92834 TS.
Trong quá trình thu lưới, anh Tân đã bị lưới kéo đứt lìa bốn ngón tay trái.
Tàu cảnh sát biển 4039 đã điều tổ quân y lên tàu cá để hỗ trợ ngư dân.
Sau khi tiêm kháng sinh, rửa và băng bó vết thương.
Tàu cảnh sát biển 4039 đã tổ chức bàn giao bệnh nhân cho tàu cá đưa vào bờ để tiếp tục điều trị.
Ngày 22 tháng 2, Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án tạm giam đối với Nguyễn Đăng Trường.
Sinh năm 2001, ngụ tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh về hành vi cướp tài sản.
trước đó trường rủ bạn là nguyễn thanh sang sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Chín trăm tám mươi ba, ngụ xã An Bình, huyện Cao Lãnh đi tp hcm bằng xe mô tô.
Trên đường đi, khi đến địa phận.
Huyện Tháp 10 sang phát hiện Trường có mang theo dao.
Nên nảy sinh nghi vấn nên đổi ý không đi và yêu cầu Trường trở về.
Trên đường về, Trường chở Sang qua đoạn đường vắng thuộc ấp 2 xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh.
Rồi dùng hai con dao thủ sẵn trong người đâm Sang trọng thương.
Và dùng cây đánh vào vùng đầu của Sang gây thương tích.
Cướp hai bóp tiền rồi tẩu thoát.
Tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Cao Lãnh đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Sau gần 28 giờ nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Đan Trường.
Đang lẫn trốn tại một nhà trọ thuộc tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Phước Huynh, sinh năm 1992, ngụ tại xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Hòa Bình phối hợp với đồn biên phòng Cái Cùng kiểm tra phát hiện và bắt quả tang.
Nguyễn Phước Huynh đang cất giấu một gói ma túy trong túi quần.
Qua làm việc, Nguyễn Phước Huynh khai nhận gói ma túy này được Huynh mua từ một người khác về để sử dụng.
Được biết, Nguyễn Phước Huynh là đối tượng nghiện ma túy, vừa chấp hành xong việc cai nghiện bắt buộc.
Vào cuối năm 2020, vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ án mạng xảy ra trên địa bàn của thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Vào đêm ngày 16 tháng 2 năm 2022 khiến cho một người chết và hai người bị thương.
Sau 5 ngày xảy ra vụ việc thì các đối tượng gây ra vụ án đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 16 tháng 2, người dân sống tại khu vực gần ngã ba đường Từ Văn Tư và Phạm Ngọc Thạch.
thuộc phường Phú Trinh, thành phố Phan Thiết, phát hiện ba người thanh niên bị té xuống đường.
Trên người có nhiều vết thương nên đã đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Đồng thời báo công an.
Chỉ sau một thời gian ngắn, lực lượng chức năng đã xác định được các đối tượng gây ra vụ án mạng.
Và vận động được các đối tượng này ra đầu thú.
Các đối tượng gồm Trần Ngọc Nam sinh năm 2000, Nguyễn Đình Ý sinh năm 1994.
Và Nguyễn Trọng Phúc sinh năm 2001.
Cả ba đối tượng đều cư trú trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận khoảng 22 h ngày 16 tháng 2.
Nam, Ý và Phúc đi trên hai xe máy trên đường 19 tháng 4 thuộc phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Bị một nhóm ba người điều khiển xe máy chặn trước đầu và xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Do không làm chủ được bản thân, Trần Ngọc Nam đã lấy dao thủ sẵn trong người tấn công nhóm thanh niên kia.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hậu quả khiến một người chết và hai người bị thương.
Thưa quý vị, việc khai thác khoáng sản tràn lan không phép, nhất là các sông.
Đã ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường sống, dẫn đến sạt lở nghiêm trọng gây bức xúc trong nhân dân.
Lãnh đạo công an tỉnh Trà Vinh vừa có chuyến khảo sát thực địa để có kế hoạch xử lý nghiêm nạn cát tặc.
Với lợi nhuận kinh tế cao, các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Như lợi dụng đêm tối với địa hình phức tạp giáp ranh, thậm chí tổ chức cảnh giới với lực lượng chức năng.
Để tiến hành các hoạt động khai thác cát trái phép trên hai tuyến sông Cổ Chiên và sông Hậu thuộc thủy phận Trà Vinh.
Năm 2021, lực lượng cảnh sát môi trường Công an tỉnh Trà Vinh đã tham mưu cho ban giám đốc kiểm tra và phát hiện.
Trường hợp vi phạm khai thác cát sông không phép.
Qua đó đã xử lý hình sự 3 vụ, 3 đối tượng về khai thác tài nguyên khoáng sản trái phép.
Đồng thời đã xử lý vi phạm hành chính với số tiền trên 800 triệu đồng.
Và tịch thu toàn bộ tang vật phương tiện đối tượng vi phạm. Thực trạng trong thời gian qua.
Hiện nay trên tuyến sông Hậu và sông Cổ Chiên có hai mỏ cát được cấp phép khai thác.
Tuy nhiên, một mỏ giấy phép đã hết hạn.
Hôm nay đồng chí giám đốc cho thành lập cái tổ công tác nhằm khảo sát thực địa trên tuyến sông Cổ Chiên và sông Hậu.
Để xác định.
Tuyến và địa bàn trọng điểm mà cái đối tượng là thường xuyên khai thác cát trái phép gây bức xúc.
Trong quần chúng nhân dân, cái ảnh hưởng về cái môi trường của tuyến sông mà nơi bà con sinh sống.
Từ đó để ban giám đốc định hướng chỉ đạo trong thời gian tới. Hiện như vậy là chúng tôi sẽ xử lý.
Một cách nghiêm và triệt để là nếu đối tượng.
Mà tái phạm thì xử lý theo quy định pháp luật, đó là xử lý hình sự. Đấu tranh mạnh với tội phạm và hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên, lãnh đạo công an tỉnh chỉ đạo các đơn vị liên quan và công an các huyện, thị xã, thành phố có phương án cụ thể tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp trong tỉnh, tăng cường quản lý hoạt động khai thác cát trên địa bàn tỉnh, đảm bảo chặt chẽ, không để xảy ra bức xúc trong nhân dân, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ việc giả bác sĩ làm việc tại khu cách ly, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết, thanh tra của đơn vị đang phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh làm việc với đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm để làm rõ về động cơ, mục đích và xác định hậu quả gây ra trong thời gian vừa qua.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm xác định, cơ quan này cũng vừa biết vụ việc giả bác sĩ của đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm.
trong năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Người phát ngôn Sở Y tế cho hay, do Nguyễn Quốc Khiêm có hành vi làm giả giấy tờ bằng cấp nên vụ việc được thanh tra Sở Y tế đề nghị Công an thành phố điều tra làm rõ về động cơ.
Mục đích và xác định hậu quả gây ra khi cố tình giả danh bác sĩ làm việc tại khu cách ly trường Cao đẳng Điện lực tp hcm vào tháng 7 năm 2021.
Khi được đặt câu hỏi liệu các y lệnh do đối tượng này thực hiện trong thời gian qua đã gây nên hậu quả gì nghiêm trọng không, đại diện Sở Y tế sẽ thông báo chính thức khi có kết quả điều tra.
Trước đó, trang web của Bộ Y tế ngày 26 tháng 9 năm 2021 đã có bài viết ca ngợi đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm.
Thời điểm đó được cho là bác sĩ nội trú của trường Đại học Y Dược Tp Hcm.
Đồng thời một số cơ quan báo chí cũng dẫn lại nguồn từ thông tin này.
Hiện nay bài viết này đã được gỡ khỏi website của Bộ Y tế.
Từ tháng 7 năm 2021, bác sĩ giả này đã tham gia phục vụ điều trị, cấp phát thuốc, ký các loại giấy tờ chuyển viện báo tử vong của các ca F tại khu cách ly tập trung và điều trị người bệnh COVID-19.
Ở trường Cao đẳng Điện lực tp hcm.
Tuy nhiên sau đó, trường Đại học Y Dược khẳng định không có dữ liệu về sinh viên này.
Bệnh viện Chợ Rẫy cũng thông báo khoa tim mạch không có bác sĩ nào tên Nguyễn Quốc Khiêm như báo chí mô tả.
Ngày 22 tháng 2, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra truy xét vụ trộm đột nhập vào cửa hàng kinh doanh buôn bán trên địa bàn, lấy đi nhiều tài sản với giá trị hơn 200 triệu đồng.
Trước đó, chủ cửa hàng buôn bán bình ắc quy trên đường Bình Long, phường Phú Thạnh, quận Tân Phú thức dậy thì thấy đồ đạc trong cửa hàng bị xáo trộn.
Xem lại camera an ninh thì phát hiện lúc hơn 3 giờ sáng, có một người đàn ông tiếp cận cửa hàng rồi dùng một cây dài đưa vào bên trong để lấy chìa khóa cửa trên bàn làm việc.
Đối tượng sau đó đột nhập lấy đi nhiều tài sản gồm 200 triệu đồng tiền mặt, máy tính, điện thoại di động.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, công an đang vào cuộc điều tra truy xét đối tượng.
Học sinh tất cả các khối lớp tại thành phố Hồ Chí Minh đã đi học trở lại được hơn một tuần vừa qua.
Và ngành giáo dục đào tạo thành phố vẫn đang nỗ lực để vừa duy trì việc học trực tiếp, vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Tuy nhiên, một số trường trên địa bàn của thành phố hiện vẫn phải đang căng mình tổ chức bán trú.
Tuần qua, hơn 60 cơ sở giáo dục trên địa bàn tp hcm đã tổ chức bữa ăn bán trú cho học sinh khi các em trở lại trường.
Mặc dù các trường đã nỗ lực bình thường hóa hoạt động này.
Nhưng hiện nay một số cơ sở giáo dục vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Thậm chí nhiều trường vẫn chưa thể tổ chức việc học bán trú. Bây giờ thì cái việc mà thay đổi trong công tác bán trú đã được thay đổi lớn, đó là về khoảng cách ngồi. Thường thường thì các em một cái bàn hình chữ nhật thì chúng tôi bố trí 4 em ngồi, nhưng hiện nay thì một bàn như vậy chỉ còn 2 em thôi, để khoảng cách đảm bảo phải trên 1 mét để cho các em ngồi. Do đó là công tác bán trú phải chia theo ca để các em ăn, nghỉ, đảm bảo, kể cả phòng ngủ cũng vậy, khoảng cách phải đảm bảo trên 1 mét cho các em. Hiện nay thì lực
Lượng bán trú của nhà trường cũng gặp một số khó khăn, đó là các lực lượng về bảo mẫu thì cũng ảnh hưởng về quân số.
Chúng tôi điều động lực lượng hỗ trợ của nhà trường, kể cả giáo viên để tham gia vào công tác bán trú này.
Làm sao cho đảm bảo công tác bảo đảm an toàn nhất, ngủ nghỉ cho học sinh khi đi học và nghỉ bán trú.
Tuy nhiên có một cái khó khăn là khi công tác tổ chức bán trú thì chúng ta sẽ khó khăn ở chỗ là phải đảm bảo là cái mỗi học sinh là khi ngủ trong cái phòng là cách nhau 1 mét.
Như vậy thì nếu chúng ta thực hiện các cái lớp học bán trú khi con ngủ thì thường là khoảng 30 mấy em, 35 em, khoảng ba mấy em một lớp.
Nhưng mà với tinh thần theo cái thực hiện là mỗi một em cách nhau 1 mét thì có thể là trường sẽ giảm chỉ số học sinh bán trú, ngủ bán trú trong các lớp lại.
Để đảm bảo các yêu cầu cần đạt theo hướng dẫn của Sở Y tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, thời điểm và phương án tổ chức bán trú sẽ khác nhau giữa các trường.
Do quy mô tổ chức và điều kiện thực tế khác nhau.
Để tổ chức bữa ăn bán trú cho học sinh, trường học phải xây dựng phương án tổ chức.
Được Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 cấp quận, quyện, thành phố trực thuộc phê duyệt trước khi triển khai thực hiện.
Bởi vì khi thực hiện cái hoạt động này bình thường để mà đáp ứng cái hoạt động giả sử căng tin với nội bán trú của cái cơ sở giáo dục thì nó rất là đặc thù.
Và trong một cái thời gian rất là ngắn mà phục vụ cho một cái số lượng học sinh rất là đông.
Và cộng theo với lại là cái quy định phòng chống dịch.
Mà chúng tôi yêu cầu thực hiện đảm bảo theo cái hướng dẫn của bên y tế.
Thì cái việc đáp ứng cho các em học sinh ngay và luôn và đáp ứng đầy đủ luôn cho tất cả cơ sở giáo dục thì hiện nay thì đúng là cũng sẽ rất là khó.
Chính vì vậy cho nên là các cơ sở thì một số cơ sở chúng ta đang trong cái giai đoạn chuẩn bị kỹ lưỡng để trong thời gian sớm nhất sẽ mở cửa lại các cái dịch vụ này.
Cái hoạt động này để mà bình thường hóa lại các hoạt động ở trong nhà trường.
Theo kế hoạch, tới đầu tháng 3 năm 2022.
Hai mươi hai, các trường sẽ cơ bản tổ chức học bán trú như bình thường.
Ngoài ra, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng cho biết tình hình dịch bệnh trên địa bàn biến đổi liên tục.
Có thể thay đổi kế hoạch sau 1-2 ngày nên.